Các xã còn lại cũng đạt và cơ bản đạt từ 12 đến 16 tiêu chí. Và chúng tôi xác định là xây dựng nông thôn mới là nhiệm vụ trọng tâm, bởi vì những 19 tiêu chí.
Xây dựng nông thôn mới chính là nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ đó. Đến hết 2016 là chúng tôi có 18 xã được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới. Thế và năm 2017 chúng tôi đề nghị thành phố công nhận thêm 4 xã nữa là xã đạt chuẩn nông thôn mới. Và trên địa bàn huyện chúng tôi còn 8 xã nữa sẽ phải tập trung lãnh đạo chỉ đạo để từ nay đến 2020 phấn đấu là cả 30 xã trên địa bàn huyện là đạt chuẩn nông thôn mới. Quảng Bị là một trong 3 xã mới về đích nông thôn mới của huyện trong năm hai nghìn.
Hiện nay so với thời điểm bắt đầu xây dựng nông thôn mới, hộ nghèo của Quảng Bị đã giảm gần 10%, còn 3,7.
Thu nhập bình quân đầu người hiện đạt 40 triệu đồng.
Quảng Bị cũng được ghi nhận là địa phương có nhiều nỗ lực trong phát triển hạ tầng giao thông.
Xã hiện có 2,6 km đường tỉnh lộ chạy qua, từ trung tâm xã đến trung tâm huyện, được nhựa hóa.
M đường liên xã, 3.040 m đường liên thôn, 100% đường trục chính nội đồng được cứng hóa.
Nhờ sự đoàn kết trong Đảng và đặc biệt là sự phối kết hợp giữa các đoàn thể.
Cũng như sự vào cuộc nhiệt tình của nhân dân mà công tác xã hội hóa của Quảng Bị được triển khai rất tốt.
Đây chính là tiền đề quan trọng giúp xã khơi dậy nguồn nội lực để vươn mình phát triển về đích nông thôn mới.
Quy chế dân chủ đưa ra dân bàn, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra thì mọi việc đều thành công.
Như vừa rồi chúng tôi làm thì tức là 4 đội sản xuất thì cử ra 4 người đại diện để giám sát.
Tiền nong do người ta cầm xong người ta báo cáo thu chi.
Thì đi đến vận động các gia đình thì người ta tự nguyện đóng góp rất thoải mái.
Tuy nhân dân nghèo nhưng vẫn phải thiết tha để xây dựng lại như vậy là cũng phải bỏ công sức góp vốn ra.
Để cùng với như vậy là nhà nước để làm thế nào để chúng ta có đưa được như vậy là.
Của chúng ta lên được thì chúng ta phải như vậy là làm hoàn thiện.
Thì hiện nay đối với địa phương xã Quảng Bị thì về dân số là 14.000 dân.
Và địa giới hành chính là 7 km từ đầu xã đến cuối xã.
Như hiện nay đối với đường giao thông nông thôn là trên 20 km.
Như hiện nay thì đã được sự quan tâm của nhân dân là đóng góp.
Chúng ta phải khẳng định là đối với về cái nguồn cũng như là cái kinh phí mà cấp từ chính phủ.
Cho đến là thành phố và huyện.
Thì đây cũng chỉ là một phần nào để giúp chúng ta là cái động lực.
Còn cái chính cơ bản là địa phương phải kêu gọi nhân dân và cũng như là khai thác các cái nguồn thu tại địa phương.
Để phục vụ bà con nhân dân và cái này cũng là nội lực của nhân dân là chính.
Nhờ nắm được tâm tư, nguyện vọng nhân dân, khơi dậy nguồn nhân lực trong dân.
Và huy động tối đa các nguồn lực mà cơ sở hạ tầng phục vụ đời sống văn hóa tinh thần.
Được cấp ủy chính quyền quan tâm chú trọng.
Hiện huyện có 2 trung tâm văn hóa thể thao và 175 nhà.
Văn hóa của 164 thôn.
Trên 30 xã hiện nay đều đã triển khai dịch vụ công mức độ 3.
Ba xã đạt tiêu chí xã văn hóa, đạt tỷ lệ 43.
125 trên 204 thôn xóm đạt danh hiệu làng văn hóa, đạt 61% mục tiêu của nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện.
Trăm hộ gia đình đạt tiêu chuẩn gia đình văn hóa, đạt tỷ lệ 87%.
Phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập cho người dân là một thành tích đáng ghi nhận.
Trong xây dựng nông thôn mới của toàn bộ hệ thống chính trị huyện.
Hoàn thành dồn điền đổi thửa, nâng cấp hệ thống thủy lợi.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, quy hoạch vùng sản xuất.
Tập trung phát triển theo hướng sản xuất hàng hóa gắn với liên kết.
Ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất, phát triển giao thông.
Với lộ trình và bước đi rõ ràng, huyện Chương Mỹ đã tập trung phát triển kinh tế.
Đưa thu nhập của người dân từ 11 triệu đồng năm 2010 lên 39 triệu đồng như hiện nay.
Đồng thời, nhờ thực hiện đồng bộ các chế độ, chính sách, giải pháp giảm nghèo hiệu quả.
Mà chỉ tính riêng năm 2017 đã có 1.768 hộ thoát nghèo, đạt 147,3% kế hoạch.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 3,65% và đến nay.
Các xã xây dựng nông thôn mới đều không có nợ đọng xây dựng cơ bản. Những cái xã còn lại là những.
với lộ trình và bước đi rõ ràng huyện trương mỹ đã tập trung phát triển kinh tế

Với sự thống nhất cao từ chủ trương đến thực hiện, huy động sức mạnh tổng thể của cả hệ thống chính trị.
Và sự đóng góp tích cực của nhân dân, năm 2018, huyện Chương Mỹ phấn đấu nâng số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Lên 25 xã, tạo đà về đích huyện nông thôn mới vào năm.